Tại hội nghị, ông Hà Ban, Phó Ban Tổ chức Trung ương đọc quyết định về việc phân công ông Trương Quang Nghĩa.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải giữ chức Bí thư Thành ủy Đà Nẵng.
Theo quyết định này, Bộ Chính trị phân công ông Trương Quang Nghĩa tham gia Ban Chấp hành.
Ban Thường vụ Thành ủy, giữ chức Bí thư Thành ủy Đà Nẵng nhiệm kỳ 2000.
Ông Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Phát biểu giao nhiệm vụ cho tân Bí thư Thành ủy Đà Nẵng Trương Quang Nghĩa.
Ông Trương Quang Nghĩa sinh năm 1958, quê xã Cẩm Kim, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Từng giữ chức Phó Bí thư Thành ủy Đà Nẵng từ tháng 4 năm 2008 đến tháng 9 năm 2000.
Ông Trương Quang Nghĩa được Bộ Chính trị phân công giữ chức Bí thư Thành ủy Đà Nẵng.
Thay ông Nguyễn Xuân Anh vừa bị cách chức.